Ba sở Giao thông Vận tải, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính vừa có báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội làm rõ các phương thức thực hiện 9 tuyến xe buýt điện trong thời gian thí điểm.
Theo báo cáo, thành phố Hà Nội sẽ triển khai 9 tuyến xe buýt điện trong thời gian thí điểm là 12 tháng.
Tới năm 2022, tiếp tục mở mới 6 tuyến buýt điện, trong đó quý 1 mở mới 2 tuyến.
Quý 2 năm 2022 mở mới đối với 4 tuyến.